Võ Ngọc Hạ Quyên hành nghề kinh doanh mua bán bất động sản. Quyên đã tạo vỏ bọc là người giàu có, chuyên mua bán các bất động sản giá trị cao ở nhà biệt thự, đi xe hơi hạng sang để tiếp xúc với người có khả năng tài chính cao. Quyên nhiều lần vay mượn tiền của những người trên.
Ban đầu trả đầy đủ tiền gốc và lãi, sau đó Quyên kêu gọi họ góp vốn mua các nhà đất có giá trị cao tại khu vực trung tâm thành phố hoặc huy động vốn cho.
Vay đáo hạn ngân hàng. Sau khi tìm hiểu về giá trị thực tế của các căn nhà, Quyên đưa ra thông tin về giá trị mua bán.

Cho mục đích cá nhân, không sử dụng vào mục đích đáo hạn ngân hàng. Đến nay, theo tố cáo của các bị hại, từ năm 2019 đến năm 2021, với phương thức thủ đoạn như trên, Võ Ngọc Hạ Quyên đã chiếm đoạt của các ông NVH, ngụ phường 22 quận Bình Thạnh, bà NTB, ngụ phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, bà NTD, ngụ xã Tân Xuân, huyện Hóc Môn, ông BNV và bà DTR cùng ngụ phường 15 quận Tân Bình, ông DVM ngụ phường 11 quận Tân Bình, tổng số tiền trên 80 tỷ đồng.
Công an tp hcm thông tin thêm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tiếp tục điều tra mở rộng.
Để làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của Võ Ngọc Hạ Quyên và các đối tượng liên quan.
Làm rõ tính chất mức độ của vụ án để xử lý triệt để, nghiêm minh theo quy định của pháp luật.